Liên quan đến vụ giải cứu cháu bé bị lọt trong lòng cọc bê tông ở Đồng Tháp.
Cho đến nay thì các lực lượng thi công cứu hộ vẫn đang tích cực khẩn trương.
Công tác giải cứu cháu bé gặp nạn và tất cả các phương tiện, thiết bị, nhân lực được huy động tối đa cho công tác cứu hộ.
Trong buổi sáng và trưa ngày hôm nay, lực lượng thi công cứu hộ đã tạm dừng phương pháp khoan xoáy nước.
Tiếp tục tiến hành khoan guồng xoắn và đang thực hiện ở độ sâu đáy cọc bê tông khoảng 34 mét.
Do điều kiện địa chất phức tạp nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Dự kiến sau khi hoàn thành công tác khoan làm mềm đất, lực lượng cứu hộ sẽ cho tiến hành nhổ cọc bê tông.
Trong sáng ngày hôm nay, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng, Ban Quản lý Dự án Mỹ Thuận cùng các chuyên gia.
Lực lượng công an, quân đội đã được tăng cường hỗ trợ thêm cho công tác cứu hộ.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an cũng có mặt tại hiện trường.